Xuất khẩu, lừa dối người tiêu dùng, giả mạo nhãn hiệu và trốn thuế.
Asanzo đã vi phạm pháp luật như thế nào?
Ảnh hưởng đến thương hiệu Việt Nam trên thị trường thế giới ra sao?
Để cùng tìm hiểu về những thắc mắc này, mời quý vị và các bạn cùng đến với phần trao đổi.
Của biên tập viên Khánh Thư cùng với vị khách mời của chương trình.
Xin mời biên tập viên Khánh Thư.
Vâng, về vụ việc của Asanzo, Thủ tướng đã có văn bản chỉ đạo điều tra và xử lý nghiêm.
Nếu phát hiện sai phạm.
Asanzo cảnh báo về những hành vi lách luật mà hiện tại quy định pháp luật còn chưa chặt chẽ.
Điều đó tạo ra những hậu quả khôn lường cho người dân, sự cạnh tranh của môi trường kinh doanh.
Đặc biệt là thương hiệu Việt Nam trên thị trường.
Đã 4 tháng kể từ khi Asanzo bị nghi ngờ và điều tra về hành vi gian lận thương mại trốn thuế.
Đến nay, cơ quan chức năng vẫn lúng túng chưa thể đưa ra kết luận vì những bất cập về mặt pháp lý.
Thời điểm này.
Thì mới có cái nghị định 31 quy định về cái quy tắc xuất xứ cho hàng hóa xuất nhập khẩu.
Và cái này sẽ chỉ áp dụng cho hàng hóa xuất khẩu và hàng hóa nhập khẩu.
Và chưa có một cái văn bản nào quy định cho hàng hóa sản xuất và lưu thông tại thị trường Việt Nam.
Một sản phẩm có tới 98% là linh kiện Trung Quốc, chỉ có 2% là linh kiện nội địa.
Có thể được coi là sản phẩm made in Việt Nam hay không?
Asanzo không phải là đơn vị đầu tiên gian lận về xuất xứ hàng hóa.
Sự việc này.
thêm một lần nữa
Nữ cảnh báo cơ quan chức năng về kẽ hở pháp lý.
Quy trình thanh tra giám sát hàng xuất, hàng nhập, hàng tiêu thụ nội địa.
Kẽ hở pháp lý đang tạo cơ hội cho những cách làm ăn không chân chính.
Thiệt hại to lớn chính là đánh mất niềm tin của người tiêu dùng vào sản phẩm mang thương hiệu quốc gia.
Điều đó không thể bị nhập nhèm bởi những cách làm ăn mà pháp luật chưa quy định.
Thưa quý vị, cùng bàn với tôi về chủ đề kẽ hở pháp lý.
Nhập nhằng thương hiệu Việt.
Xin được giới thiệu luật sư Trương Thanh Đức.
Chủ tịch Hội đồng thành viên công ty luật Basico.
Lời đầu tiên cũng xin cảm ơn ông đã nhận lời mời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa ông, nhìn vào vụ việc Asanzo.
Thì ông có thể phân tích điểm mấu chốt về mặt pháp lý mà Asanzo đã lách luật không ạ?
Chúng ta có thể thấy rằng là một cái doanh nghiệp nói chung.
Asanzo nói riêng, một cái doanh nghiệp lớn như thế thì phải chấp hành hàng trăm quy định.
Riêng một cái quy định về xuất xứ hàng hóa.
Mà liên quan đến Asanzo.
Thì chúng ta đã thấy là rất phức tạp, rất khó để thực hiện.
Vì cái quy định của pháp luật, vì những cái vấn đề bất cập trên thực tế.
Theo luật thương mại năm 2000.
Thì cái xuất xứ hàng hóa là có hai dạng.
Dạng thứ nhất mà người ta sản xuất toàn bộ quá trình ở Việt Nam.
Thì nó rất là đơn giản, nó rất rõ ràng.
Thế còn cái dạng thứ hai là cái gây tranh cãi.
Mà cái mà gây ra những cái vi phạm rồi những cái rắc rối phức tạp trong cái thời gian vừa qua nói chung.
Và cái vụ Asanzo.
Nói riêng thì luật quy định là đấy là thực hiện cái khâu chế biến cơ bản cuối cùng.
Cái mấu chốt ở cái quy định của luật đấy là cơ bản.
Thế nào là chế biến cơ bản, thế nào là lắp ráp cơ bản, là sản xuất cơ bản.
Thì đối với cái dự thảo thông tư mà Bộ Công Thương mong muốn đưa ra định nghĩa là 30.
Là có thể xác định đấy là xuất xứ Việt Nam.
Nếu dưới 30% thì giải quyết thế nào?
Cái nghị định 43 năm 2017 của chính phủ.
Về nhãn hiệu hàng hóa thì quy định là hàng hóa mà đã lưu hành lưu thông trong nước thì bắt buộc phải có nhãn mác.
Mà nhãn thì bắt buộc phải có cái nội dung về xuất xứ.
Mà nội dung về xuất xứ thì lại dẫn theo cái quy định của luật thương mại.
Nó dẫn đến cái tình trạng là nếu như doanh nghiệp nào người ta coi rằng người ta tự là.
Đáp ứng được yêu cầu về chế biến cơ bản thì người ta sẽ ghi xuất xứ Việt Nam, không có gì sai cả.
Thế còn thế nào là cơ bản thì đến bây giờ chúng ta còn đang giải thích.
Đang loay hoay. Cho nên là quay trở lại câu chuyện của Asanzo.
Thì người ta cho rằng người ta làm cái việc như thế 5%, 10% hàm lượng giá trị rồi công đoạn rồi cái này cái khác.
Thì người ta bảo đấy là cơ bản, đấy là sản phẩm Việt Nam, đấy là made in Việt Nam.
Nó khó cho doanh nghiệp ở cái chỗ gì?
Anh ghi Trung Quốc không được, ghi Việt Nam không được, không ghi cũng không được, doanh nghiệp bế tắc.
Vâng, vậy sản phẩm hàng hóa thì nhập nhằn xuất xứ, tiêu thụ dễ dàng như trường hợp của Asanzo.
Thì sẽ để lại.
Những cái hậu quả như thế nào?
Chúng ta thấy rằng là nếu như mà ghi đúng thì nó tốt, nó xấu, người ta đánh giá, người ta nhìn nhận được công bằng, khách quan.
Nhưng ở đây thì những cái hàng điện tử và rất nhiều cái hàng tiêu dùng thực tế là của Trung Quốc.
Nhập về Việt Nam rất là kém chất lượng.
Nhiều cái trường hợp người ta chế biến, người ta thay đổi, người ta tìm cách ghi nhận đấy là cái hàng Việt Nam.
Và lại không những hàng Việt Nam mà hàng Việt Nam chất lượng cao.
Thì sẽ lấy được cảm tình.
Lấy được cái lòng tin của người tiêu dùng.
Khi mà nó không phải sự thật, nó không phải như vậy thì nó sẽ đổ vỡ lòng tin.
Nó sẽ không những một cái mặt hàng đấy, không những một doanh nghiệp đấy mà ảnh hưởng đến cả cái cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam.
Ảnh hưởng đến hàng hóa Việt Nam.
Nói chung, nghi ngờ về doanh nghiệp, về hàng hóa, nghi ngờ về luật pháp, về cái quản lý, về rất nhiều cái thứ khác.
Xung quanh cái câu chuyện thị trường.
Vâng, trên thị trường hiện nay thì không chỉ có Asanzo mà cũng nhiều doanh nghiệp sản xuất.
Theo cái cách là nhập khẩu linh kiện và nguyên liệu từ nước ngoài về lắp ráp, sản xuất và dán nhãn là Made in Việt Nam.
Vậy nên chăng là phải quy định cụ thể để không nhập nhèm thương hiệu Việt?
Trong trường hợp này tôi cho rằng phải sửa từ luật.
Tức là anh phải phân biệt rõ với mấy trăm nước buôn bán trao đổi với nhau thì người ta phải căn cứ.
Phải dựa vào cái nguồn gốc hàng hóa là của nước nào, là cái yêu cầu tối thiểu người ta phân biệt.
Thế còn cái hàng trong nước ấy,
Thì bản thân anh theo luật của mình ấy đã quy định rất là rõ rồi.
Anh phải ghi là sản xuất tại đâu, công ty chỗ nào, điện thoại ra làm sao, tiêu chuẩn, quy chuẩn thế nào, đầy đủ hết rồi.
Hoàn toàn không cần thiết ghi xuất xứ.
Có lẽ tôi nghĩ đấy là một cái tư duy phải xem lại.
Có lẽ là nhầm lẫn về mặt pháp lý.
Vì bản thân những cái ghi chi tiết kia nó đầy đủ hơn, nó đáp ứng được yêu cầu cao hơn xuất xứ rất nhiều.
Xuất xứ chỉ là một cái là người ta không biết mình ở tỉnh nào, người ta không biết cái doanh nghiệp của mình là ai.
Thì người ta biết rằng à, đấy là của Việt Nam. Còn đây đã biết.
Rõ, rất chi tiết, rất cụ thể, chi ly mọi thứ rồi thì cần gì phải nói là Việt Nam nữa.
Và thứ hai là phải có cái giải thích, phải có cái quy định, cái hướng dẫn rõ ràng về cái chuyện là.
Nếu như 100% hàng Việt Nam thì là hàng Việt Nam.

Tôi khẳng định là anh không thể nhập cái hàng của nước ngoài xong anh lại ghi là đây là của nước ngoài.
Trừ trường hợp anh để nguyên cái nhãn hiệu đấy hoặc anh chú thích rằng tôi là nhập linh kiện của nước ngoài.
Còn anh đã lắp ráp, anh đã chế biến dù làm nhiều làm ít.
Một cái công đoạn nhất định.
Thì anh phải ghi rõ là lắp ráp chế biến ở đâu.
Đấy mới là vấn đề mấu chốt.
Vâng, một lần nữa xin cảm ơn những chia sẻ của luật sư Trương Thanh Đức ạ.
Thưa quý vị, từ vụ việc của Asanzo, cơ quan chức năng sẽ phải sửa đổi, bổ sung kẽ hở pháp luật.
Phải có tiêu chí phân biệt hàng hóa mang thương hiệu Việt Nam với các quốc gia khác.
Những quy định này phải được phổ biến rộng rãi, thực hiện nghiêm minh, ngăn chặn tình trạng lách luật, gian lận thương mại.
Chương trình Tâm điểm đến đây là hết.